Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa có công văn yêu cầu Sở Y tế tỉnh Điện Biên tăng cường phòng chống lây nhiễm bệnh than từ động vật sang người.
Ngay khi địa phương này xuất hiện ba ổ dịch bệnh than trên địa bàn huyện Tủa Chùa.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Điện Biên, từ ngày 5 đến ngày 30 tháng 5.
Trên địa bàn huyện Tủa Chùa đã ghi nhận 3 ổ dịch bệnh than thể da với 13 trường hợp mắc.
Qua rà soát dịch tễ, tất cả các trường hợp mắc đều có tiền sử liên quan đến giết mổ và ăn thịt trâu bò.
Để chủ động phòng chống lây nhiễm bệnh than từ động vật sang người, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đề nghị Giám đốc Sở Y tế tỉnh Điện Biên.
Chỉ đạo các đơn vị y tế trên địa bàn theo dõi chặt chẽ tình hình sức khỏe của những người tham gia giết mổ.
Sử dụng cùng nguồn thịt châu bò với các trường hợp mắc nói trên.
Và những người tiếp xúc gần với ca bệnh nhằm dự phòng điều trị kịp thời, tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm các trường hợp nghi mắc bệnh than, xử lý môi trường tại khu vực ổ dịch theo quy định.